Thưa quý vị, mới đây Bộ Giáo dục và Đào tạo đã nhận được phản ánh về việc sách tiếng Việt lớp 1 của Bộ Kết nối tri thức với cuộc sống không có bài dạy về chữ Pờ.
Phản biện lại những ý kiến bất bình, chủ biên của bộ sách cho biết, sở dĩ không đưa chữ P độc lập vào sách vì rất ít từ tiếng Việt có chữ P đứng trước các nguyên âm, nếu có thì là ngoại lai.
Vấn đề này vẫn đang thu hút sự quan tâm bình luận của rất nhiều người, đặc biệt là các giáo viên và phụ huynh. Chúng ta hãy cùng xem quan điểm của cư dân mạng ra sao.
Vừa qua, Hiệu trưởng trường tiểu học Tô Hiến Thành, Hà Nội, ông Đào Quốc Vịnh đã gửi thư ngỏ tới Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Kim Sơn để bày tỏ ý kiến về việc sách tiếng Việt lớp 1 của Bộ Kết nối tri thức với cuộc sống không dạy độc lập chữ P.
Điều này dẫn tới việc sách giáo khoa thiếu đi tính phổ quát, tạo ra.
Nhiều thiệt thòi cho các em học sinh dân tộc thiểu số, bởi rất nhiều từ chỉ địa danh, tên người của đồng bào dân tộc thiểu số có chữ P đứng trước nguyên âm.
Sau chia sẻ này của ông, có khá nhiều quan điểm khác nhau được đưa ra từ cộng đồng mạng, các nhà nghiên cứu ngôn ngữ và đặc biệt là giáo viên dạy lớp 1.
Tôi tán thành ý kiến của giáo viên đã phản ánh. Đó là đúng bộ chữ cái của Việt Nam phải được dạy đầy đủ, còn ghép vần là vấn đề sau, khi học sinh đã học được hết bảng chữ cái.
Thay mặt toàn thể phụ huynh học sinh, em xin chân thành cảm ơn nhà giáo Đào Quốc Vịnh.
Ý kiến của thầy rất hữu ích trong việc rút kinh nghiệm về việc soạn sách tiếng Việt cho các em lớp 1 ạ.
Sách càng cải tiến càng có nhiều thiếu sót. Mình cũng mong chờ ý kiến của Bộ.
Đông đảo cư dân mạng cho rằng việc tự động bỏ một mẫu tự tiếng Việt là vi phạm sự toàn vẹn ngôn ngữ Việt.
Không biết ý tưởng của các tác giả như thế nào, nhưng nhiều cư dân mạng nhận thấy việc cải cách như vậy thật sự chưa hợp lý.
Cô giáo Nguyễn Thị Hồng Minh, giáo viên dạy lớp 1 trường tiểu học May Academy.
Người đang trực tiếp dạy môn tiếng Việt cho học sinh theo bộ kết nối tri thức với cuộc sống, chia sẻ với báo chí.
Chữ P xuất hiện ở rất nhiều chữ trong tiếng Việt như chữ pin, bằng, hoặc trong tiếng dân tộc như páo, pó.
Chữ Q tuy ít xuất hiện độc lập trong tiếng Việt nhưng lại thường xuyên xuất hiện trong các ký hiệu toán học như hình chữ nhật MNPQ.
Nếu không dạy học sinh chữ P và Q.
Thì các em sẽ không biết các chữ này.
Sau khi nhận được phản ánh từ nhà giáo Đào Quốc Vịnh.
Chủ biên bộ sách Kết nối tri thức, Phó giáo sư tiến sĩ Bùi Mạnh Hùng cũng lý giải rằng.
Chưa đưa chữ P độc lập vào sách vì rất ít từ tiếng Việt có chữ P đứng trước các nguyên âm, nếu có thì là ngoại lai.
Từ đây cũng đã tạo ra cuộc tranh luận và nhận về nhiều ý kiến đóng góp trái chiều.
Chữ P trong hệ thống phụ âm tiếng Việt không kết hợp với nguyên âm để tạo thành âm tiết.
Mà phải ghép âm hát.
Để tạo ra phụ âm phở. Điều này tương tự như quy không bao giờ đứng một mình mà phải là của.
Do vậy, tôi cho rằng dạy học sinh như thế cũng là hợp lý, dù không theo thông lệ của bảng chữ cái.
Mặc dù trong thực tế cuộc sống có rất ít từ tiếng Việt có thể kết hợp được với chữ P đi rời.
Nhưng không thể nói là không có.
Càng không thể nói những từ có chữ P đứng trước các nguyên âm là từ ngoại lai.
Các vần khó đọc cũng cần được giới thiệu riêng trong các bài học vần.
Càng khó càng phải dạy kỹ hơn.
để học sinh nắm được, chứ không phải khó và ít dùng thì không dạy.
Quan điểm của tôi là sách tiếng Việt phải dạy hết các âm, vần mà tiếng Việt sử dụng.
Chia sẻ trên trang Sức khỏe và Đời sống.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Hữu Đạt, Viện trưởng Viện Ngôn ngữ và Văn hóa Phương Đông nhận định.
Đến nay, số lượng các từ có âm P từ nước ngoài vào Việt Nam ngày một tăng lên.
Việc không dạy âm P trong sách tiếng Việt lớp 1 của Bộ Kết nối tri thức với cuộc sống.
Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam là chủ trương không đúng.
Và lạc hậu với tình hình. Việc chỉ giới thiệu các từ có âm P là chưa đủ, mà phải dạy nó với tư cách là một phụ âm đầu.
Chủ trương dạy tiếng Việt như vậy theo tôi là chưa đáp ứng được chuyên môn cũng như thực tế.
Nó rất bất lợi cho khả năng phát triển ngôn ngữ của trẻ em.
Trước những ý kiến trái chiều được đưa ra như vậy.
Đông đảo cư dân mạng cũng như nhiều phụ huynh học sinh cảm thấy khá rối bời.
Nhất là trong bối cảnh dịch bệnh hiện nay, khi các em còn phải học online.
Thì việc dạy và truyền đạt kiến thức cho các em mới vào lớp 1.
Là rất quan trọng.
Việc thiếu phương pháp cũng như có chủ trương không đúng về môn học sẽ có tác hại lớn.
Vì nó sẽ tạo ra khó khăn không cần và không nên có đối với trẻ em.
Cần có sự cải cách phù hợp để không tạo ra thế hệ học sinh hỏng kiến thức về ngôn ngữ.
Và đảm bảo lượng kiến thức cho học sinh khi quay lại trường học.
Cộng đồng mạng hy vọng rằng Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam cũng như Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Sẽ sớm có phản hồi về vấn đề này.
Theo bạn, có cần dạy chữ P độc lập như các chữ cái khác?
Hay không? Hãy chia sẻ quan điểm của bạn và cùng tương tác với chúng tôi.
Trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân, A còng truyền hình Công an.